Phát biểu trong buổi làm việc của Thường trực Thành ủy Hà Nội với Ban Cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân thành phố, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định.
Lúc này cùng với công tác phòng chống dịch COVID-19 là trọng tâm số 1.
Hà Nội xác định thúc đẩy đầu tư công là nhiệm vụ trọng tâm thứ hai.
Bí thư Thành ủy yêu cầu thúc đẩy đầu tư công mạnh mẽ hơn là biện pháp cấp bách.
Của kinh tế thành phố trong năm nay và góp phần hoàn thành nhiệm vụ của cả nhiệm kỳ này.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thành lập tổ công tác.
Xác định rõ trách nhiệm từng cơ quan, thống kê từng vướng mắc gắn với trách nhiệm cá nhân.
Và thời hạn hoàn thành đối với các thủ tục giải phóng mặt bằng, lập đơn giá, thiết kế thi công, thẩm định công trình.